Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dưới tác động của vùng thấp nóng từ phía Tây.
Nên tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Duy trì nắng nóng trong ngày mai.
Với mức nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ.
Cục bộ có nơi đạt ngưỡng nắng nóng gay gắt.
sau đó từ tối ngày mười chín sang ngày hai mươi
Thì mưa sẽ diễn ra rải rác.
Tập trung vào thời điểm đêm và sáng.
Còn trưa chiều thì có nắng gián đoạn.
Tuy nhiên, nhờ những cơn mưa mà nắng nóng cũng giảm dần.
Khi nhiệt độ sẽ hạ dưới mức là 35 độ.
Tương tự tại Tây Bắc Bộ.
Nắng nóng còn tiếp diễn trong trưa chiều mai.
Với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ.
Còn về đêm và sáng tại đây.
Sẽ chịu tác động của hội tụ gió trên cao.
Nên mưa xuất hiện rải rác.
Và gia tăng trong các ngày từ ngày 20 đến ngày 21 tháng 7.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan do mưa xuất hiện sau đợt nắng nóng.
Nhiệt độ vì vậy cũng sẽ giảm dần.
Từ ngày 20.
Tại khu vực miền Trung.
Với khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nắng nóng cũng vẫn còn tiếp tục trong ngày mai.
Nhiệt độ cao nhất đạt ở mức là 35 ba mươi bảy độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Từ ngày 20 thì cũng do ảnh hưởng của khối không khí.
Từ biển di chuyển vào.
Nên khu vực này có thể sẽ xuất hiện mưa rào.
Và rông rải rác vào thời điểm đêm và sáng.
Do có mưa nên nắng nóng cũng sẽ giảm dần.
Và chấm dứt trên khu vực.
Với các tỉnh từ Đà Nẵng.
Đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Nắng nóng cũng xuất hiện ở khu vực phía Bắc.
Của khu vực này.
Và ngày mai với nhiệt độ ở mức là 35 ba mươi 7 độ.
Sau đó thì các hình thế gây mưa xuất hiện.
Nhiệt độ sẽ giảm nhanh.
Quý vị cần chú ý là từ ngày 21 tháng 7.
Thì mưa sẽ gia tăng tại đây.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa, mưa to.
Kèm theo rông mạnh.
Ở phía Nam trong 3 ngày tới.
Gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên tại khu vực Tây Nguyên sẽ có mưa rào.
Và rông rải rác.
Tập trung nhiều vào thời điểm chiều tối và đêm.
Cục bộ có nơi xảy ra với lượng mưa lớn.
Đề phòng khả năng xuất hiện lốc sét, mưa đá.
Và gió giật mạnh.
Tuy vậy vào thời điểm ban ngày thì trời vẫn có khoảng nắng gián đoạn.
Do vậy nhiệt độ ban ngày đạt ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Tương tự tại Nam Bộ.
Những cơn mưa vẫn xuất hiện vào chiều tối và đêm.
Cục bộ có điểm mưa to.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như là tố lốc hay là gió giật.
Và gây ngập úng ở vùng trũng thấp ven sông.
Còn trưa chiều thì nắng gián đoạn.
nhiệt độ vào khoảng là từ ba mươi một ba mươi bốn độ